Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 12 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 33 ngày 11 tháng 3 về một số giải pháp tháo gỡ và thúc đẩy thị trường bất động sản.
Trong đó hai nút thắt chính của thị trường chính là vướng mắc pháp lý và dòng vốn tín dụng sẽ được tháo gỡ.
Theo nghị quyết 33 của Chính phủ, những doanh nghiệp bất động sản khó khăn sẽ được giãn nợ gốc, lãi vay, cơ cấu lại nhóm nợ.
Các dự án đáp ứng nhu cầu thực của người dân có hiệu quả, thanh khoản tốt như nhà ở xã hội, cải tạo chung cư cũ, văn phòng cho thuê bất động sản phục vụ sản xuất, công nghiệp, du lịch cũng được tạo điều kiện vay vốn.
Ngoài ra, các dự án bất động sản có đủ điều kiện pháp lý, khả năng tiêu thụ sản phẩm và kế hoạch trả nợ cũng sẽ được tạo điều kiện tiếp cận tín dụng.
Trong đó sẽ ưu tiên cho vay với các dự án nhà ở xã hội, nhà ở công nhân và các loại hình bất động sản phục vụ sản xuất kinh doanh, an sinh xã hội.
Ngân hàng Nhà nước xem xét điều chỉnh phù hợp hệ số rủi ro với các phân khúc bất động sản.
Các ngân hàng thương mại có biện pháp giảm lãi suất cho vay, hỗ trợ thị trường bất động sản.
Về trái phiếu, huy động vốn của các doanh nghiệp kinh doanh bất động sản trên thị trường chứng khoán vẫn được tiến hành.
Song cơ quan quản lý sẽ đưa ra biện pháp kiểm soát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Thanh Thủy, sinh năm 1971.
Giám đốc và bị can Trần Văn Tuân, sinh năm 1978.
Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Thông tin Lam Hồng về tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Tài chính Công ty Công tỉnh Hà Tĩnh, Công ty Cổ phần Công nghệ Thông tin Lam Hồng và các đơn vị có liên quan.
Công an đã tiến hành khám xét nơi ở và nơi làm việc của các bị can Nguyễn Thanh Thủy và Trần Văn Tuân.
Để thu thập các tài liệu chứng cứ phục vụ quá trình điều tra.
Trước đó vào ngày 13 tháng 9 năm 2022, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh ban hành kết luận thanh tra.
Chỉ ra nhiều sai phạm nghiêm trọng trong công tác quản lý.
Mua sắm thiết bị giáo dục đầu tư tại Sở Giáo dục và Đào tạo.
Cụ thể trong giai đoạn từ năm 2017 đến năm 2019.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Tĩnh thực hiện 17 gói thầu mua sắm thiết bị dạy và học.
Tổng trị giá hợp đồng là hơn 250 tỷ đồng.
Trong đó mua sắm tập trung 15 gói thầu, tổng giá trị hợp đồng trên 240,7 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Lam Hồng bị điều tra liên quan đến sai phạm trong đấu thầu thiết bị giáo dục.
Những gói thầu này bị đội giá cao bất thường, nhiều hạng mục bị tráo đổi, gây thất thoát nhiều tỷ đồng.
Thời gian làm chủ tịch hội chữ thập đỏ của xã Hờ Phia Dê đã chiếm đoạt của hội khoảng 100 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt tạm giam Hờ Phi Dê.
Sinh năm 1991, trú tại xã Đắc Liêng, huyện Lắc.
Nguyên Chủ tịch Hội Chữ thập đỏ xã Đắc Liêng để điều tra về hành vi tham ô.
Vào tháng 10 năm 2015, Hờ Phi Dê được bầu giữ chức vụ Chủ tịch Hội Chữ thập đỏ xã Đắk Liêng.
Phụ trách quản lý kinh phí của hội chữ thập đỏ của xã.
Sau khi giữ chức vụ, Hờ Phi Dê đã chiếm đoạt hơn 46 triệu đồng tiền quỹ của hội để tiêu xài cá nhân.
Trong thời gian từ cuối năm 2019 đến tháng 8 năm 2020.
Hờ Phi Dê còn nhiều lần chiếm đoạt tiền quỹ của Hội Chữ thập đỏ xã Đắc Liêng.
Với tổng số tiền là khoảng 54 triệu đồng.
Đây là số tiền của các hộ dân xã Đắk Liêng đóng góp vào quỹ hội chữ thập đỏ xã.
Hiện công an huyện Lắc đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua trên các báo đài truyền thông thường xuyên cảnh báo người dân.
Nâng cao cảnh giác với các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua internet và các trang mạng xã hội.
Tuy nhiên vẫn nhiều người bị mắc bẫy.
Và mới đây thì nhiều nạn nhân đã bị trang fanpage bảo hiểm xã hội lừa đảo lên tới hàng trăm triệu đồng.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Cần rút bảo hiểm xã hội trước thời hạn.
Người phụ nữ này đã lên mạng và chủ động nhắn tin vào fanpage bảo hiểm xã hội.
Để nhờ tư vấn hỗ trợ rút số tiền 202 triệu đồng.
Tuy nhiên, để rút được số tiền trên.
Thì chị được tư vấn phải nạp tổng cộng 109 triệu đồng vào tài khoản mà fanpage bảo hiểm xã hội.
Cung cấp. Tiền vừa nạp xong.
Thì tài khoản của chị cũng bị đối tượng chặn liên lạc ngay lập tức. Tôi cũng cần tiền gấp nên là tôi cũng vào trang bảo hiểm xã hội của Việt Nam và được bạn đấy giải đáp thắc mắc nhiệt tình, cũng yên tâm nên là tôi cũng làm theo bạn ấy gửi chuyển khoản. Mấy lần bị sai và cứ thế là chuyển cho bạn ấy.
Đánh vào tâm lý muốn giải quyết bảo hiểm nhanh, thủ tục đơn giản, chi phí thấp.
Các đối tượng cũng vẽ ra nhiều kịch bản với những thủ đoạn hết sức tinh vi.
Mỗi khách hàng, các đối tượng lại sử dụng những chiêu thức khác nhau.
Mục đích cuối cùng vẫn là lừa đảo những số tiền lớn hơn số tiền ban đầu.
Tôi đã có ý định, tôi có ý định rút bảo hiểm trước hạn của hai vợ chồng tôi.
Và được gửi tất cả thông tin để bạn ấy kiểm tra và được bao nhiêu tiền để rút.
Và bạn ấy kiểm tra cho tôi và của chồng tôi là được 203 triệu.
Đây không phải là lần đầu tiên xuất hiện tình trạng các fanpage Facebook giả mạo cơ quan bảo hiểm xã hội.
Hoặc cán bộ cơ quan bảo hiểm xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Thì cái việc mà trên môi trường mạng xã hội thì các đối tượng xấu thì thường tạo những cái nick ảo.
Cũng như là những cái trang mà tương tự cái trang fanpage chính thống của ngành bảo hiểm xã hội.
Gắn với những cái hình ảnh cũng như hoạt động ngành bảo hiểm xã hội.
Giả mạo cái cán bộ tư vấn bảo hiểm xã hội.
Là nhân công viên của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Nhưng thực chất là.
Rút cái khoản tiền trợ cấp bảo hiểm để giải quyết cái khó khăn trước mắt.
Theo quy định nhà nước, nhất là liên quan đến lĩnh vực bảo hiểm.
Thì quy định là sau khi ngừng đóng bảo hiểm một năm sau.
Tức là 12 tháng sau sẽ được làm thủ tục thanh toán rút tiền bảo hiểm trước thời hạn.
Hoặc rút bảo hiểm một lần hoặc rút bảo hiểm thất nghiệp.
Thế thì đề nghị để mà áp dụng đúng cái quy định pháp luật.
Thì đề nghị người dân trong khoảng thời gian chưa đủ một năm.
Thì lên trực tiếp đến trụ sở.
Các đơn vị bảo hiểm ở nơi gần nhất để được tư vấn hướng dẫn cụ thể chi tiết.
Theo cái quy định của ngành bảo hiểm.
Không làm bất kể những cái hướng dẫn mà trên các trang mạng xã hội.
Cũng như là các website trên không gian mạng để tránh trường hợp bị mất tiền.
Có thể thấy, lừa đảo qua mạng xã hội không phải là thủ đoạn mới.
Nhưng các đối tượng hoạt động ngày càng tinh vi hơn.
để tránh giết vào bẫy của những người dân
Những đối tượng lừa đảo.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức.
Tự bảo vệ bản thân, tài sản trước những tình huống lừa đảo có thể xảy ra.
Không nên giao dịch qua mạng xã hội.
Hãy đến trực tiếp cơ quan đơn vị để được hỗ trợ và làm việc.
Có như vậy mới hạn chế tối đa các vụ việc lừa đảo như thời gian vừa qua.
Công an tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện và tạm giữ hàng trăm sản phẩm điện tử.
không có hóa đơn chứng minh tình huống lừa đảo

Tối ngày 8 tháng 3, tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng kiểm tra điểm mua bán mặt hàng điện tử.
Tại khu vực ngã tư Mỹ Long, ngụ tại ấp 2 xã Mỹ Long, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Do ông Đặng Văn Úc, sinh năm 1972 làm chủ cơ sở.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện và tạm giữ.
Trên 200 sản phẩm điện tử đã qua sử dụng do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Gồm các mặt hàng như âm ly, loa, ước tính trị giá trên 250 triệu đồng.
Được biết cơ sở trên không có giấy phép đăng ký kinh doanh.
Tại Lâm Đồng, qua phản ánh của người dân, phòng kinh tế phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm kinh tế.
Công an thành phố Đà Lạt và công an phường 8 đã tiến hành kiểm tra đột xuất.
Cơ sở kinh doanh hàng đặc sản Ngọc Trinh tại số 14 đường Nguyên Tử Lực, phường 8.
Phát hiện vi phạm về kinh doanh nguồn.
Gốc hàng hóa.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cửa hàng đã trình giấy phép kinh doanh.
Tuy nhiên không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Của các mặt hàng đang kinh doanh tại cơ sở.
Lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt đã tiến hành niêm phong các mặt hàng đặc sản.
Tạm giữ giấy phép kinh doanh của cơ sở.
Đồng thời yêu cầu chủ cơ sở tạm thời đóng cửa hàng để giải quyết đến các vấn đề liên quan.
Thời gian qua, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt đã công bố số điện thoại đường dây nóng.
Để nhân dân và du khách phản ánh các hoạt động của cò du lịch, cò đặc sản.
Cũng như tình trạng gian lận thương mại trên địa bàn.
Các số điện thoại này hoạt động 24 trên 24 giờ.
Được niêm yết công khai tại các cơ sở kinh doanh lưu trú, nhà hàng.
Các điểm mua bán hàng đặc sản trên toàn thành phố.
Và khi phát hiện dấu hiệu vi phạm, người dân có thể phản ánh qua đường dây nóng.
Để được hỗ trợ và giải quyết.
Thưa quý vị.
Tối ngày.
Hôm qua, ngày 11 tháng 3, tại thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã diễn ra chương trình lễ hội ánh sáng với chủ đề.
Thế giới cà phê bừng sáng ban mê.
Đây là bữa tiệc ánh sáng đặc sắc trong chương trình lễ hội cà phê Buôn Mê Thuột lần thứ 8.
Góp phần quảng bá hình ảnh thành phố Buôn Mê Thuột.
Thu hút nhiều khách du lịch đến với lễ hội.
Sân khấu hoành tráng, công nghệ ánh sáng hiện đại.
Sự xuất hiện của những rapper, ca sĩ, DJ nổi tiếng trong và ngoài nước.
Khiến nhiều người vỡ òa cảm xúc.
Trong không gian lễ hội.
Với chủ đề Thế giới cà phê bừng sáng đam mê.
Lễ hội ánh sáng đã tạo ra các màn biểu diễn sôi động, đặc sắc, hiện đại.
Và cũng đậm chất núi rừng Tây Nguyên.
Làm nổi bật Buôn Ma Thuột, điểm đến của cà phê thế giới.
Của tôi rất là hào hứng và phấn khởi.
Và tôi rất là tự hào khi có mặt tại sân khấu.

Là mang lại ấn tượng nhiều với người dân ở đây.
Và đặc biệt là du khách nước ngoài sẽ có một cái ấn tượng rất là.
Cái kỷ niệm đáng nhớ khi tham gia vào cái lễ hội cà phê lần thứ 8 ở Buôn Ma Thuột này.
Lễ hội ánh sáng, điểm nhấn tạo nên sự mới lạ, hấp dẫn.
Cho lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8.
Để lại nhiều ấn tượng đối với nhân dân, du khách.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã tăng cường thêm 52 đoàn tàu trên các tuyến.
Trong các ngày từ 28 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5.
Bên cạnh duy trì hàng ngày các đôi tàu khách thống nhất.
Các tàu được ngành đường sắt tăng cường chủ yếu kết nối Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến các tỉnh thành phố.
Thu hút lượng khách du lịch đông trong kỳ nghỉ lễ.
Như là Nghệ An, Thanh Hóa, Quảng Bình, Lào Cai, Hải Phòng, Đà Nẵng.
Quảng Ngãi, Bình Định, Khánh Hòa và Bình Thuận.
Vé các tàu tăng cường phục vụ nhu cầu đi lại của khách.
Dịp lễ 30 tháng 4 ngày 1 tháng 5.
Được mở bán từ ngày 10 tháng 3.
Trong dịp vận tải cao điểm 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Ngành đường sắt vẫn áp dụng chương trình giảm từ 5% giá vé.
Đối với hành khách mua vé khứ hồi lượt về.
Đồng thời duy trì áp dụng chính sách giảm giá vé.
Cho các đối tượng chính sách xã hội.
Và trong khi đó, để đồng hành cùng các bạn trẻ.
Trong hành trình khám phá thế giới.
Thì Vietnam Airlines đã triển khai chương trình.
Lotus Student giảm giá vé dành riêng cho khách hàng.
Từ 18 đến 26 tuổi khi mua vé trên các hành trình nội địa và quốc tế.
Do Vietnam Airlines khai thác.
Theo đó, năm 2023, Vietnam Airlines dành tặng ưu đãi.
Giảm 5% giá vé máy bay cho toàn bộ hành trình nội địa Việt Nam.
Và giảm 10% khi khách hàng mua vé trên các chuyến bay quốc tế.
chương trình áp dụng cho hạng phổ thông
Phổ thông tiêu chuẩn, phổ thông tiết kiệm và phổ thông linh hoạt.
Đối tượng được hưởng ưu đãi trong chương trình này.
Là những khách hàng ở độ tuổi từ 18 đến 26 tuổi.
Là hội viên chương trình Bông Sen Vàng.
Và có thẻ sinh viên còn hiệu lực.
Hành khách cần mang theo thẻ học sinh, sinh viên.
Khi đến làm thủ tục check in.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cập nhật các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, sau hơn 2 năm ngưng thi công.
Phụ lục hợp đồng của dự án chống ngập.
Tỷ đồng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được ký vào cuối tháng 1 vừa qua.
Hiện thì chủ đầu tư đang hoàn tất các thủ tục.
Để có thể giải ngân và tiếp tục thi công.
Dự án ngăn triều 10.000 tỷ đồng.
Của công ty Trung Nam BT 1547.
Sau gần 2 năm rưỡi dừng thi công.
Đã bắt đầu được khởi công lại.
Sau khi được ký phụ lục hợp đồng.
Hiện hạng mục hệ thống 6 cổng kiểm soát triều lớn.
Gồm cổng Bến Nghé, Tân Thuận, Phú Xuân, Mương Chuối, Cây Khô, Phú Định.
Đã thi công đạt từ 85 đến 97% khối lượng công việc.
Trong khi đó, hệ thống đê kè cũng thi công được khoảng 85% khối lượng công việc.
Cầu Kinh Bà Bướm thi công được 92% khối lượng công việc.
Đối với nhà quản lý trung tâm.
Cũng đã thi công được 85% khối lượng công việc.
Hiện nhà đầu tư đã cho thi công trở lại cống Mương Chuối.
Nếu các khó khăn về vốn được tháo gỡ.
Thì trong 2 tháng tới sẽ thi công trở lại ở tất cả các cổng của dự án.
Nếu đúng tiến độ, đến khoảng tháng 2 năm 2024.
Dự án sẽ thi công xong và vận hành thử nghiệm.
Đến tháng 5 năm 2024 sẽ bàn giao cho thành phố.
Giá sầu riêng thương phẩm tại các tỉnh Tiền Giang và Cần Thơ.
Tiếp tục giảm mạnh về dưới 100.000 đồng mỗi kg.
Đây cũng là lần giảm mạnh thứ hai.
Sau khi mà giá mặt hàng này tăng lên mức kỷ lục.
Đầu năm nay.
Giá sầu riêng tại vườn ở Tiền Giang, Cần Thơ.
Đã giảm từ 170.000 đến 190.000 đồng một ký.
về 90.000 đến 140.000 đồng một ký.
Tương đương giảm 20 50% so với cùng kỳ.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tiền Giang cho biết.
Từ tháng 3 đến tháng 5 là giai đoạn sầu riêng các tỉnh miền Tây.
Vào chính vụ nguồn cung tăng cao.
Đẩy giá sầu riêng quay đầu giảm.
tính đến đầu năm hai nghìn hai mươi ba
Tỉnh này có khoảng 20.000 hectare sầu riêng.
Đang có trên 13 hectare vào chính vụ.
và cho sản lượng dự kiến gần 300.000 tấn.
Tỉnh này cũng đang khuyến cáo người dân thu hoạch theo đúng tiêu chuẩn.
Để tránh hàng bán ra thị trường kém chất lượng.
Ảnh hưởng đến uy tín thương hiệu.
Theo Cục Trồng trọt.
Sản lượng xuất khẩu sầu riêng chính ngạch sang Trung Quốc.
mới chỉ chiếm khoảng từ mười năm đến hai mươi
Sản lượng sầu riêng ở Việt Nam còn lại là nội địa.
Nên khi sầu riêng rộ vụ.
Giá sẽ tự động điều chỉnh.
Theo DKRA Việt Nam.
Trong 2 tháng đầu năm.
Thì thị trường bất động sản ven biển.
Ghi nhận mức thanh khoản thấp kỷ lục.
Trong đó thì.
Decotel và biệt thự ven biển.
Shop house có lượng tiêu thụ.
Hàng tháng bằng không.
Và thanh khoản bằng không.
Với đây được xem là chỉ số kém nhất trong 10 năm qua.
Các dự án sơ cấp.
Lẫn dự án mới đều có tình hình bán chậm.
Dù những chính sách như hỗ trợ lãi suất.
Ân hạn nợ gốc vẫn tiếp tục được nhiều chủ đầu tư.
Áp dụng để hỗ trợ khách hàng.
Ở phân khúc nhà phố, shop house biển.
Nguồn cung và thanh khoản ghi nhận xuống thấp nhất.
Khi không có giao dịch thành công nào trong 2 tháng qua.
Tương tự, thanh khoản shop house biển lao dốc.
Một số chủ đầu tư đưa ra chính sách.
Chiết khấu shop house biển.
Lên đến từ 30 đến 40% giá bán.
Nhằm kích cầu thị trường.
Giữa bối cảnh khó khăn như hiện nay.
Song không thể vực dậy lực cầu đang rất yếu.
Cushman Wakefield Việt Nam đánh giá.
Do các tài sản ven biển phụ thuộc lớn vào thị trường đầu tư.
Và khai thác hơn là mua để ở.
Ngoài ra, thị trường địa ốc gặp khó khăn.
Thiếu vốn lẫn pháp lý.
Thêm vào đó, động thái tăng cường kiểm soát tín dụng.
Trong thời gian qua đã tác động đáng kể.
Đến thị trường bất động sản nghỉ dưỡng.
Kể từ khi dịch Covid-19 bùng phát.
Thì hành vi tiêu dùng đã có sự thay đổi đáng kể.
Thay vì mua sắm trực tuyến.
Thì người tiêu dùng hiện nay.
Thường lựa chọn và ưa chuộng.
Việc là mua sắm thông qua các nền tảng.
Của thương mại điện tử.
Áp lực này cũng khiến cho các trung tâm thương mại.
Phải đối mặt với những thách thức.
Và phải định vị lại vị thế của mình.
Ngoài việc cạnh tranh với.
Việc bán lẻ qua các nền tảng thương mại điện tử.
Thì sự xuất hiện của nhiều tên tuổi bán lẻ.
Trên thế giới tại Việt Nam.
Cũng cho thấy là đường đua.
Một cách linh hoạt của sự kiện này.
Trở nên khốc liệt hơn bao giờ hết.
Tháng 1 năm 2015.
Việt Nam chính thức cho phép.
Các công ty bán lẻ 100% vốn nước ngoài.
Được thành lập hoạt động tại Việt Nam.
Kể từ đó.
Hàng loạt tên tuổi lớn trong lĩnh vực.
Như Aeon Nhật Bản, Lotte Hàn Quốc.
Crescent Mall Đài Loan, Trung Quốc.
Và các tập đoàn bán lẻ của Thái Lan, Singapore.
Đổ bộ vào Việt Nam.
Cuộc đua trong lĩnh vực này trở nên khốc liệt.
Mà ở đó, mỗi đơn vị đều có chiến lược đầu tư bài bản.
Nhằm mục đích chiếm lĩnh thị phần bán lẻ.
Được đánh giá có tiềm năng của Việt Nam.
Các nhà bán lẻ ở trên thế giới.
Khi họ nhìn vào thị trường Việt Nam á.
Là một cái thị trường thật sự.
Là một thị trường béo bở.
Để mà họ đầu tư vào.
Mặt bằng bán lẻ người ta tham gia các.
Các nhà cung cấp các sản phẩm.
Bây giờ chúng ta thấy.
Chúng ta không thiếu một cái thứ gì hết.
Từ các cái nguồn cung của các nước trên thế giới.
Từ Thái Lan, Singapore, Nhật Bản.
Các cái sản phẩm chúng ta có thể mua ở các nước khác.
Chúng ta đều có thể mua Việt Nam.
Thì đây là cái các nhà đầu tư nước ngoài nhìn vào.
Và tôi cho rằng cái thị trường bán lẻ Việt Nam.
Chúng ta nó còn phát triển ở một cái cấp khác nữa.
Trong trường hợp này là các cái giao dịch trực tuyến.
Rất là lớn, do vậy thì nó liên quan đến.
Bên trung tâm bán lẻ thì nó liên quan đến.
Là cái logistics.
Liên quan đến cái quay sau.
Những cái lo ho mà.
Phân phối những sản phẩm này.
Và đây là một cơ hội rất lớn cho thị trường Việt Nam.
Có thể nói, các tập đoàn bán lẻ lớn.
Trên thế giới đầu tư trung tâm thương mại quy mô lớn.
Trong những năm gần đây đã tác động to lớn.
Đến thói quen mua sắm và hình thành văn hóa.
Trải nghiệm dịch vụ cho người tiêu dùng Việt Nam.
Các tên tuổi này mang theo mô hình kinh doanh lý tưởng.
All in One. Ở đó người tiêu dùng.
Được trải nghiệm các dịch vụ ăn uống, mua sắm giải trí.
Trong cùng một địa điểm. Điều đầu tiên và rất quan trọng đối với một doanh nghiệp.
Là phải biết thị trường mục tiêu khách hàng của họ.
Chúng tôi biết rằng khách hàng vừa muốn mua sắm.
Vừa phải có các hoạt động trải nghiệm.
Đó là lý do tại sao chúng tôi tập trung vào trải nghiệm.
Hoàn thiện hành trình khách hàng.
Và xây dựng các mối quan hệ.
Không chỉ cho khách hàng mà chúng tôi còn muốn khách thuê gian hàng.
Cũng cảm thấy hài lòng.
Vì chính họ là người đem đến các chương trình khuyến mãi cho khách hàng.
Với tiềm lực kinh tế dồi dào.
Cùng chiến lược đầu tư bài bản.
Khối ngoại dần lấn át các tên tuổi bán lẻ trong nước.
Đã từng có thời điểm nhà bán lẻ trong nước.
Phải lựa chọn giữa việc liên doanh với nước ngoài.
Hay chấp nhận bán toàn bộ, chuyển nhượng đầu tư.
Ở chiều ngược lại.
Khá ít các tên tuổi trong nước có khả năng đầu tư lớn.
Do đó để có thể trụ vững.
Các thương hiệu trong nước cũng đã đầu tư cho mình.
Một mô hình phát triển lý tưởng, một bản sắc riêng.
Sau 5 năm hình thành và phát triển.
Thì đến hôm nay.
Điểm nhấn của Vạn Hanh Mall.
Đó là thành phố sách phương Nam.
Và rạp chiếu phim CGV lớn nhất thành phố.
Phòng tập thể dục thể thao City Gym lớn nhất.
Trong trung tâm thương mại.
Đại siêu thị của Optra ở tầng hầm.
Khu vui chơi giải trí Powerball.
Và cửa hàng gia dụng đến từ Mỹ.
Cộng thêm hàng chục thương hiệu quần áo, giày dép thời trang nổi tiếng.
Và hơn 50 thương hiệu ẩm thực.
Trong và ngoài nước.
Tiêu chí phát triển của Hoành Môn.
Đó là đa dạng ngành hàng.
Tập trung nhiều thương hiệu uy tín.
Có chất lượng và chú trọng nhiều.
Vào trải nghiệm của khách hàng.
Theo nhận định của các chuyên gia.
Cuộc đua giành thị phần bán lẻ của Việt Nam.
Sẽ còn diễn ra khốc liệt hơn nữa.
Và cửa thắng vẫn còn rộng mở cho tất cả.
việc đầu tiên quyết định mà các nhà phát triển trung tâm thương mại
Cần đưa ra để giải quyết.
Đó là đặt lợi ích của khách hàng, của người tiêu dùng lên trên hết.
Giải quyết được các vấn đề khách hàng đang cần và đang thiếu.
Cũng như đang mong muốn có được.
Thì các đơn vị sẽ nắm chắc phần thắng trong tay.
Các công ty bảo hiểm nhân thọ đã hợp tác bán bảo hiểm.
Thông qua ngân.
Hàng trong hơn 10 năm.
Và đang phát triển một cách mạnh mẽ.
Trong từ 2 cho đến 3 năm gần đây.
Tuy nhiên thì các sự cố gần đây.
Khiến cho khách hàng bị mất tiền gửi tiết kiệm.
Khi mà chuyển sang bảo hiểm.
Đã làm giảm uy tín của các ngân hàng.
Và có thể vi phạm pháp luật.
Khách hàng cũng lo ngại về sự thiếu minh bạch.
Của ngành bảo hiểm.
Và có thể dễ dàng thấy nhất là.
Thị phần của doanh số của ngành hàng.
Sẽ tồn tại đến hàng ngàn tỷ đồng.
Thông tin này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Vừa qua, một số khách hàng của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Scb gửi đơn phản ánh.
Khi họ gửi tiết kiệm.
Hiện ngân hàng này đang bị kiểm soát đặc biệt.
Thì bị tư vấn viên chuyển sang mua gói bảo hiểm.
Tâm An Đầu tư của công ty bảo hiểm nhân thọ.
Manulife Việt Nam.
Trong quá trình tư vấn.
Nhân viên SCB tư vấn lập lờ.
Không nói rõ đây là hợp đồng bảo hiểm.
Mà nó là sản phẩm đầu tư do ngân hàng kết hợp với Manulife.
Lãi suất cao kèm quà tặng.
Theo chia sẻ từ chuyên gia.
Hiện nay tình trạng này diễn ra không ít tại các ngân hàng.
Khi mà tư vấn.
Thì họ tư vấn là những cái hợp đồng bảo hiểm đầu tư này.
Thì nó giống như là gửi tiết kiệm.
Nó là những cái khoản tiết kiệm.
Và làm khách hàng hiểu sai.
Và nghĩ nó là những cái khoản tiết kiệm.
Với lãi suất cao.
Và lúc đó thì khách hàng mới mua những cái hợp đồng này.
Và cứ nghĩ nó là cái việc.
Là gửi tiết kiệm bình thường ở ngân hàng.
Nhưng mà những cái sự việc vỡ lở ra.
Thì cho thấy được rằng là rõ ràng là.
Đây là một cái sự tư vấn.
Cố tình tư vấn sai của.
Nhân viên ngân hàng.
Và điều đó gây ra những cái thiệt hại khá là lớn.
Cho khách hàng của các ngân hàng này.
Những cái thông tin như vậy nó hơi tù mù.
Và nó không có rõ ràng.
Nó làm cho đương sự là.
Những cái người mua.
Gửi tiết kiệm á.
Thì bỗng dưng có một ngày mở sổ ra.
Kể cả là offline là nhìn thấy.
Là trực tiếp giấy tờ của mình đem về.
Mà mình không để ý trước đó.
Rồi kể cả online là qua điện tử.
thì lúc này họ mới coi thật kỹ là

họ mới coi thật kỹ là
Biết rằng đây là một hợp đồng.
Chính danh là bảo hiểm.
Chứ không phải là tiền gửi tiết kiệm nữa.
Như vậy là rõ ràng không có một cái sự minh bạch.
Không chỉ vậy.
Mà ngay cả những khách hàng khi đi vay tiền ngân hàng.
Cũng bị các nhân viên đưa điều kiện.
Phải mua kèm bảo hiểm.
Đặc biệt xảy ra những tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Khi nhân viên ngân hàng cho rằng.
Cạn room tín dụng và ép khách hàng.
Mua gói bảo hiểm tương đương từ 3 đến 4.
Giá trị khoản vay mới giải ngân.
Nó tạo ra cái nguồn thu và lợi nhuận.
Lớn cho ngân hàng như vậy.
Thì các ngân hàng lại.
Xảy ra được những cái biến tướng.
Tức là họ cố tình.
Họ ép khách hàng phải mua những cái bảo hiểm này.
Nếu như mà khách hàng muốn vay.
Thì như chúng ta biết được rằng.
Thời gian hiện nay là thời gian kinh tế rất là khó khăn.
Và khách hàng rất khó.
Để mà có thể được tiếp cận được cái nguồn vốn vay.
Và một số ngân hàng.
Họ ép buộc khách hàng của họ.
Nếu như muốn vay thì phải là mua.
hợp đồng bảo hiểm nhân thọ.
Thì mới vay được.
Thì điều đó.
Vô tình nó gây ra được những cái.
Ảnh hưởng rất là xấu.
Đến cái hình ảnh của ngân hàng.
Theo Bộ Tài chính.
Hiện có hơn 40% số lượng hợp đồng khai thác mới.
Đến từ kênh liên kết ngân hàng bảo hiểm.
Tuy vậy, việc phát triển nóng.
Phát sinh một số bất cập.
Trong việc quản lý chất lượng dịch vụ bảo hiểm.
Qua kênh ngân hàng.
Như nhân viên ngân hàng ép khách hàng mua bảo hiểm.
Khi vay vốn hoặc tư vấn không đầy đủ.
Khiến một số khách hàng nhầm lẫn.
Giữa sản phẩm bảo hiểm và sản phẩm ngân hàng.
Hoặc việc yêu cầu mua bảo hiểm.
Gắn với các khoản vay.
Hoạt động này đã vi phạm nguyên tắc tự nguyện.
Được quy định tại các văn bản pháp luật.
Về kinh doanh bảo hiểm.
Khi mà xảy ra cái sự việc như vậy.
Thì nếu có tranh chấp.
Thì các bên sẽ phải đưa nhau ra tòa.
Và tòa án sẽ xác định trách nhiệm quyền lợi.
Của các bên.
Nếu khách hàng chứng minh được mình bị lừa dối.
Hoặc là bị cưỡng ép mua bảo hiểm.
Khi hợp đồng bảo hiểm vô hiệu.
Thì doanh nghiệp bảo hiểm.
Phải hoàn trả các khoản phí.
Thậm chí là phải bồi thường thiệt hại cho khách hàng.
Bởi vì họ chính là cái bên.
Mà nhận thụ hưởng tiền phí bảo hiểm.
Của khách hàng.
Sau đó thì giữa ngân hàng, doanh nghiệp bảo hiểm.
Thậm chí là nhân viên ngân hàng.
Đã tư vấn bán cái sản phẩm bảo hiểm đó.
Sẽ giải quyết các vấn đề trách nhiệm với nhau.
Đề cao cái vấn đề về luật hình sự.
Và luật dân sự.
Luật dân sự là quan hệ cá nhân.
Luật hình sự là khi một vấn đề mà nó nghiêm trọng quá.
Phải đem ra xét xử.
Thì phải nâng cao cái mức phạt.
Nhưng gần đây chúng ta cũng có nghe những đại biểu Quốc hội.
Cũng nói luôn là có lẽ là luật của chúng ta.
Có những cái không làm cho.
Đối tượng sợ.
Sợ vấn đề này vấn đề kia mà ngưng.
Bởi vì họ làm cái chuyện đó.
Một cách cố ý, cố ý làm trái.
Thì cái phần lợi họ thu được á.
Họ bù đắp vào cái việc gọi là tiền phạt.
Nó không bao nhiêu, điển hình như vụ của Trịnh Văn Quyết.
Với khách hàng cần lưu ý đọc kỹ.
Các hợp đồng bảo hiểm.
Đặc biệt cần phân biệt tiền gửi tiết kiệm.
Và bảo hiểm đầu tư.
Để tránh các trường hợp gửi tiết kiệm.
Thành hợp đồng mua bảo hiểm.
Một khi đã dính đến các hợp đồng bảo hiểm mập mờ.
Dễ phát sinh kiện tụng, rất mất thời gian.
Mà quyền lợi khách hàng thường là bị thiệt thòi.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt quý vị